tại việt nam dù chưa có những quyết định cấm hoàn toàn mạng xã hội
tuy nhiên để đảm bảo an toàn người dùng nên chủ động hạn chế cung cấp những thông tin dương tư và liên lạc qua những ứng dụng mạng xã hội
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, người dùng nên chủ động, hạn chế cung cấp những thông tin riêng tư và liên lạc qua những ứng dụng mạng xã hội.